Ngày 20 tháng 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an hai huyện Tân Phú và Định Quân và Định Quán.
Đang tạm giữ 54 xe mô tô, một xe ô tô và hàng chục đối tượng để làm rõ về việc tụ tập đua xe, cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 20.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, tại khu vực giáp ranh giữa hai huyện Định Quán và Tân Phú.
Xuất hiện hàng chục đối tượng điều khiển xe mô tô tụ tập thực hiện đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Tân Phú.
Nhanh chóng huy động lực lượng, phương tiện thực hiện các phương án ngăn chặn.
Trong ngày 20 tháng 2, cơ quan chức năng đã lập biên bản tạm giữ 54 xe mô tô, một xe ô tô và lấy lời khai 37 đối tượng liên quan.
Để làm rõ về hành vi đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.